Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an vừa khởi tố bị can, tạm giữ Lâm Đình Hưng, Trần Văn Quang và Nguyễn Văn Khanh.
Về tội buôn lậu hàng trăm tấn dược liệu trên cả nước.
Trước đó ngày 4 tháng 12, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp với lực lượng chức năng kiểm tra phát hiện và bắt quả tang.
Đối với Trần Văn Quang, người làm thủ tục hải quan và Nguyễn Văn Khanh, tài xế nhập khẩu và vận chuyển hàng hóa là dược liệu qua biên giới.
Nhưng các đối tượng này lại mở tờ khai thông quan dưới dạng hàng hóa là hoa quả khô.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện 388 trên 406 bao hàng hóa chứa 72 chủng loại dược liệu.
Các đối tượng khai số hàng trên vận chuyển thuê cho Lâm Đình Hưng và Lâm Đình Hoài.
Ngay sau đó, cảnh sát đồng loạt khám xét khẩn cấp phương tiện, văn phòng làm việc và kho hàng của Hưng và Hoài.
Thu giữ hơn 100 tấn dược liệu, hai xe đầu kéo dơ móc, hồ sơ tài liệu liên quan.
Ngày 6 tháng 12, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an tạm giữ hình sự đối với Lâm Đình Hưng.
Trần Văn Quang và Nguyễn Văn Khanh để làm rõ hành vi có dấu hiệu về tội buôn lậu.
Mở rộng chuyên án, cơ quan công an đã phối hợp với nhiều tỉnh thành tổ chức khám xét khẩn cấp.
Đối với nhiều cửa hàng buôn bán dược liệu y học cổ truyền tại các tỉnh như Bắc Ninh, Hà Nội.
Nam Định, Nghệ An và Thành phố Hồ Chí Minh. Tại đây đã thu giữ số lượng lớn dược liệu các loại không có hóa đơn chứng từ.
Đến ngày 13 tháng 12, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an quyết định khởi tố bị can, tạm giam Lâm Đình Hưng.
Trần Văn Quang và Nguyễn Văn Khanh về tội buôn lậu. Hiện vụ án đang tiếp tục được Bộ Công an mở rộng điều tra làm rõ.